Lãnh đạo Công an Thái Nguyên đã báo cáo với đoàn kiểm tra về kết quả thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, công tác nắm tình hình, số lượng, thành phần người được giới thiệu ứng cử, người tự ứng cử.
Việc giải quyết thư khiếu nại tố cáo, phương án đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông trong dịp bầu cử.
Sau khi nghe báo cáo, đoàn công tác yêu cầu Công an Thái Nguyên tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt đối tượng địa bàn, xây dựng các phương án, tổ chức lực lượng thường trực chiến đấu, sẵn sàng giải quyết các tình huống có thể xảy ra.
Cũng liên quan đến công tác bầu cử, có một điểm mới trong luật bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân năm 2000.
Đó là những người đang bị tạm giam tạm giữ, người đang chấp hành biện pháp đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc đều được ghi tên vào danh sách cử tri bầu cử.
Vì vậy, để những cử tri đặc biệt này thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân trong việc bầu cử, cán bộ trại tạm giam số 2 Công an thành phố Hà Nội đã và đang nỗ lực hoàn tất những công việc cuối cùng để việc bầu cử được thành công.
Xúc động pha lẫn bối rối, đó là những cảm xúc mà anh Đỗ Thành Long cùng những người tạm giam tạm giữ trong trại tạm giam số 2.
Công an thành phố Hà Nội cảm nhận được trong suốt những ngày qua. Bởi đây là lần đầu tiên họ thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân, được làm một cử tri trong hoàn cảnh đặc biệt như thế này.
Trong cái hoàn cảnh như thế này tôi vẫn được quyền đi bầu cử. Tôi cảm thấy rất là xúc động và đây là được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Tâm trạng của tôi rất là vui mừng phấn khởi vì thực ra là mình mặc dù đã bị tạm giam tạm giữ ở đây nhưng mà vẫn được quyền bầu cử.
Các cán bộ quản giáo ở đây đã phổ biến.
Các cái quy chế về luật bầu cử và chúng tôi đã được nghe đài truyền thanh của trại hướng dẫn về các cái quy chế bầu cử.
Hiện nay trại tạm giam số 2 có hơn 400 người bị tạm giam, tạm giữ được tham gia bầu cử.
Theo đánh giá từ ban giám thị trại, đây là số lượng cử tri khá lớn, đòi hỏi công tác chuẩn bị tổ chức bầu cử cần hết sức chú đáo.
Tuy nhiên, từ nay cho đến ngày bầu cử, số lượng người bị tạm giữ, tạm giam sẽ có sự biến động, thay đổi.
Bởi sẽ có người chuyển đến, được tại ngoại hoặc chuyển đi nơi khác, do bản án có hiệu lực pháp luật, do thay đổi các biện pháp ngăn chặn trong quá trình tố tụng.
Chúng tôi phối hợp rất chặt chẽ với Ủy ban bầu cử của phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Để làm tốt công tác rà soát danh sách cử tri đối với cán bộ chiến sĩ và đối với người tạm giữ, tạm giam.
Và cái hai nữa là chúng tôi đã ra quyết định thành lập cái tổ bầu cử thuộc khu vực bỏ phiếu ở trại tạm giam số 2.
Quá trình rà soát danh sách cử tri, chúng tôi đã thực hiện đúng và đầy đủ các quy định quy trình.
Đúng ngày 12 tháng 4 là chúng tôi đã tổ chức niêm yết danh sách cử tri để làm sao đến ngày 22 tháng 5 này tổ chức khai mạc và tổ chức bỏ phiếu bầu cử được theo đúng quy định và quy trình.
Một nhiệm vụ quan tâm nữa là cái công tác bảo vệ an toàn trại, là chúng tôi phải luôn luôn quan tâm áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Để đảm bảo trại luôn luôn được đảm bảo an toàn trước, trong và sau ngày bầu cử.
Còn đối với những cử tri đặc biệt này thì họ đang háo hức chờ đến ngày 22 tháng 5 để thực hiện quyền công dân.
Họ cũng đang kỳ vọng bầu ra được người đủ đức, đủ tài vào cơ quan quyền lực của nhà nước ở trung ương và địa phương.
Tôi muốn là những cái người đấy được nhân dân bầu chọn ra ấy, thì là làm có lợi cho đất nước và giúp những người nghèo khổ.
Và những người can phạm nhân như chúng tôi ấy, sớm được trả án để về đoàn tụ với gia đình.
Và tôi rất kỳ vọng với những chính sách đổi mới của đất nước như thế này, chúng tôi rất kỳ vọng sẽ tìm ra được, chọn được những người có tài có đức.
Đóng góp sức lực của mình vào để cho đất nước ngày càng phát triển.
Mong muốn là cho bầu được các cái đại biểu xứng đáng để đại biểu đại diện cho nhân tầng lớp nhân dân để bảo vệ các quyền lợi của người dân.
Để bầu đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Người có tên trong danh sách cử tri.
Mà đến thời điểm bắt đầu bỏ phiếu.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Và ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Lương Văn Lý.
Trú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán trẻ em.
Trước đó vào tháng 10 năm 2012, Lương Văn Lý quen một người phụ nữ tên là Hồng, không rõ địa chỉ cụ thể.
Người này nhờ Lý tìm người đưa qua biên giới lấy chồng Trung Quốc và hứa sẽ trả tiền công hậu hĩnh nên Lý đã đồng ý.
Đến tháng 11 năm 2012, Lý tìm và đưa một cháu gái mới 14 tuổi ở cùng xã ra Hà Nội giao cho Hồng và nhận 25 triệu như đã hứa trước đó.
Sau 3 năm ở đất xứ người, đến tháng 10 năm 2015, em gái này đã bỏ trốn về Việt Nam và làm đơn tố cáo về hành vi của Lương Văn Lý.
Tại tòa, bị cáo Lý đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Người bị hại cũng xin tòa giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lương Văn Lý 6 năm tù về tội mua bán trẻ em.
Cũng trong ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự Phạm Văn Huy.
Trú tại phường 7, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, do làm ăn thua lỗ nên Do làm ăn thua lỗ nên đối tượng này đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ đầu năm 2016 đến nay, Huy đã đứng ra thuê 19 chiếc xe ô tô đời mới trị giá hàng chục. Theo điều tra ban đầu, do làm ăn thua lỗ nên đối tượng này đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2016 đến nay, Huy đã đứng ra thuê 19 chiếc xe ô tô đời mới trị giá hàng chục tỷ đồng của 7 người dân trú tại thành phố Vũng Tàu.
Trong quá trình thuê xe, đối tượng này trình bày với chủ tài sản.
Là thuê để phục vụ các dự án, các công trình hoặc cho thuê lại với giá cao hơn để hưởng tiền chênh lệch.
Tuy nhiên sau khi thuê xe, Huy đã tự soạn ra các hợp đồng ủy quyền từ chủ xe sang tên Huy.
Và làm giả con dấu của phòng công chứng để mang đi bán, thế chấp ở các tiệm cầm đồ lấy tiền tiêu xài.
Nhiều xe sau khi thuê, y lên mạng giao bán công khai.
Cũng theo lời khai của đối tượng, mặc dù xe thuê về đã mang đi bán hoặc thế chấp ở những tiệm cầm đồ.
Nhưng tiền thuê xe y vẫn trả đủ cho chủ xe.
Xe của mình đã bị bán hoặc đang nằm ở tiệm cầm đồ, chủ xe mới biết là mình bị lừa.
Trong số 7 nạn nhân bị đối tượng này lừa đảo, có hai người bị Huy chiếm đoạt.
Mỗi người 4 chiếc ô tô đời mới trị giá hàng tỷ đồng.
Đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thu hồi được 10 chiếc xe.
Cơ quan điều tra thông báo ai là nạn nhân của đối tượng này liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số 189 Bạch Đằng, phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để phối hợp điều tra giải quyết.
Và sự phức tạp trong vấn đề xử lý các vụ vi phạm chủ quyền.
Đã đặt ra đòi hỏi cần sớm xây dựng luật cảnh sát biển Việt Nam một cách cụ thể.
Để bổ sung thay thế pháp lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã có hơn 17 năm qua.
Là nội dung được đưa ra tại hội thảo khoa học nghiên cứu xây dựng dự thảo luật cảnh sát biển Việt Nam.
Tổ chức vào sáng qua tại Hà Nội.
Hàng trăm tấn dầu đeo bị bắt giữ trên biển, giá trị lên đến nhiều tỷ đồng.
Tuy nhiên, do tàu bị bắt giữ đang ở vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Không phải vùng nội thủy nên theo luật chỉ bị xử phạt hành chính.
Không thể xử lý hình sự nên chưa đủ sức răn đe đối với đối tượng.
Khi mà cảnh sát biển Việt Nam.
Bắt giữ các đối tượng buôn lậu gian lận thương mại ở các vùng biển giáp ranh giữa Việt Nam.
Malaysia, Việt Nam, Indonesia của Việt Nam, Thái Lan.
Và các vùng biển xa nữa ở vùng 200 hải lý.
Thế thì rõ ràng hành vi của các đối tượng là nguy hiểm, là gây thiệt hại cho nền kinh tế.
Chúng buôn lậu dầu ở khu vực đấy, buôn bán dầu cho các tàu cá của Việt Nam.
Mà đã bị lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Bắt giữ, xử giam giữ thì cái việc xử lý về mặt hình sự đối với những cái hành vi đấy.
Hiện nay là có đang vướng mắc.
Các vụ buôn lậu và gian lận thương mại trên biển hiện nay thường có số lượng lớn và giá trị cao.
Để bắt giữ là điều không dễ.
Các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng những kẽ hở của luật để tránh tội nếu bị bắt giữ.
Bên cạnh đó, tình hình vùng biển trong khu vực ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Môi trường biển và yêu cầu về bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền.
Quyền tài phán của Việt Nam trên biển ngày càng cao.
Nhất là trong xu thế hội nhập ngày càng sâu rộng.
Thì việc bảo vệ chủ quyền vùng biển bằng pháp luật do lực lượng chuyên trách tiến hành.
Càng cần có tính phổ biến và trở thành thông lệ.
Cái hiện tượng đánh cá bất hợp pháp nó vẫn tăng cường.
Và phần tuyệt đại đa số những cái tàu đánh cá bất hợp pháp trong cái vùng biển của Việt Nam.
Tuyên bố chủ quyền, quyền chủ quyền thuyền phán ấy là tàu của nước ngoài.
Và chính vì thế nó đòi hỏi rằng là cái việc bảo vệ.
Nó xâm phạm đến cái chủ quyền của quốc gia, chủ quyền lãnh thổ.
Nhưng đồng thời nó cũng xâm phạm đến cái chủ quyền đối với cái nguồn tài nguyên của đất nước.
Trước hết là tài nguyên sinh vật.
Ra đời thì trên cơ sở chỉ một cái pháp lệnh.
Và chính cái pháp lệnh đó đã xây dựng được một cái lực lượng để quản lý bảo vệ biển như hiện nay.
Nhưng trước yêu cầu tình hình mới và với cái điều kiện như hiện nay.
Thì việc nâng.
Pháp lệnh cảnh sát biển trở thành luật là một vấn đề hết sức cần thiết và đã đủ điều kiện để chúng ta làm việc đó.
Tại hội thảo khoa học nghiên cứu xây dựng dự thảo luật cảnh sát biển Việt Nam.
Nhiều chuyên gia đã cho rằng việc xây dựng luật cảnh sát biển Việt Nam là tất yếu.
Nhằm đáp ứng các nhu cầu đòi hỏi của thực tiễn.
Đồng thời là sự tuân thủ quy định của Hiến pháp năm 2013 về hạn chế quyền con người.
quyền công dân nhằm mục tiêu bảo vệ lợi ích của quốc gia, dân tộc.

Pháp luật. Trong phần tiếp theo, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi thăm và hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông vào ngày 9 tháng 5 năm 2000.